Tại tỉnh Cao Bằng, tỉnh đoàn thanh niên phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh Cao Bằng.
Tổ chức lễ gia quân năm an toàn giao thông 2019 với chủ đề.
An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô xe máy.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết, năm 2019 tỉnh Cao Bằng tiếp tục đẩy mạnh.
Tuyên truyền phổ biến luật giao thông đường bộ, xây dựng ý thức tự giác và nghiêm chỉnh.
Chấp hành các quy tắc giao thông, đẩy mạnh công tác giáo dục an toàn giao thông.
Trong các trường học, tiếp tục tuyên truyền việc đội mũ bảo hiểm cho người điều khiển mô tô, xe máy.
Từ đó tuyên truyền các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Tại lễ phát động, Đoàn Thanh niên tỉnh Cao Bằng đã công bố quyết định thành lập đội thanh niên tình nguyện.
Sơ cấp cứu nạn nhân tai nạn giao thông và ra mắt đội hình.
Các lực lượng chức năng cùng đông đảo đoàn viên thanh niên đã diễu hành tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Trên các tuyến đường chính.